Đường dây, ổ nhóm đối tượng chuyên làm giả các loại giấy phép lái xe ô tô, mô tô có quy mô lớn, hoạt động liên tỉnh vừa bị công an thành phố Hà Nội đấu tranh bóc gỡ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội đã phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ đồng loạt triển khai 12 tổ công tác tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Nam Định.
Bắt giữ khám xét tại 12 địa điểm có liên quan đến đường dây, bắt giữ 44 đối tượng có liên quan.
Đây là các loại giấy tờ lái xe ô tô, xe máy được làm giả.
Điều đáng nói, các đối tượng làm giả chọn bộ hồ sơ từ bảng điểm, giấy khám sức khỏe và kết quả thi sát hạch cùng nhiều loại giấy tờ khác.
Để có thể làm giả mà như thật thế này, các đối tượng đã đầu tư mua sắm trang thiết bị hiện đại, công nghệ tân tiến.
Quy mô hoạt động trên phạm vi cả nước với hàng chục nghìn giấy phép lái xe giả đã được tiêu thụ, thu lợi bất chính khoảng 20 tỷ đồng.
Em tìm hiểu ở trên mạng, em xem YouTube thì em tự tìm hiểu để em làm, không thông qua ai giới thiệu. Và đến khi em làm.
Thì em có đi mua máy móc ở trên mạng về. Em làm giả các loại giấy tờ bằng lái xe giả.
Các đối tượng lợi dụng mạng xã hội như Facebook, Zalo để đăng quảng cáo về việc làm giấy phép lái xe giả.
Chúng nói với khách hàng là có chỗ làm chui, không phải đi học.
Người nào có nhu cầu chỉ cần phô tô căn cước công dân kèm ảnh 3x4, số điện thoại và địa chỉ nhận hàng.
sau khoảng từ năm đến bảy năm các đối tượng đã tìm hiểu và tìm hiểu
Sẽ có bằng, bao gồm cả bằng lái xe và bộ hồ sơ.
Giá giấy phép lái xe máy từ 1 triệu đến 1,5 triệu.
Giấy phép lái ô tô là từ 2 đến 7 triệu từ hạng A1, A2 hay B1, B2.
Qua điều tra thì tôi xác định là các đối tượng này đều đã tìm hiểu trên mạng internet về các phương thức sản xuất này.
Và các đối tượng thậm chí mua cả những cái phần mềm, những cái ổ cứng chuyên sản xuất bằng lái xe giả.
Rồi các cái mẫu dấu, mẫu văn bản của các cái cơ quan.
Rồi thì mẫu dấu của các cái đơn vị.
Trên phạm vi của cả nước toàn quốc.
Sau đó các đối tượng này thường về chuẩn bị các cái công cụ khác.
Ví dụ mua sắm máy in, máy ép, máy dập và các cái phôi cứng.
Được dùng thẻ nhựa theo cái bằng giấy phép lái xe được lưu hành hiện nay.
Với cái tài liệu điều tra thì chúng tôi đã xác định được các đối tượng đã sản xuất được khoảng 20.000.
Chiếc bằng bộ bằng giấy phép lái xe máy và ô tô giả và tiêu thụ trên địa bàn toàn quốc.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đề nghị.
Những người đang sử dụng những giấy phép là lái xe giả.
Thì giao nộp cho cơ quan công an để điều tra và xử lý theo quy định pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an kiến nghị đối với các cơ quan được cấp phép.
Các giấy phép lái xe máy và ô tô sẽ nâng cao chế độ bảo mật.
Để chống cái việc các đối tượng lợi dụng để sản xuất các cái giấy phép xe máy ô tô giả.
Vụ việc trên cho thấy tình trạng rất đáng báo động.
Khi một bộ phận không nhỏ những người không qua đào tạo.
Nhưng vẫn muốn có bằng cấp, chứng chỉ, giấy phép lái xe.
Hệ lụy của hành vi làm giả giấy phép lái xe là đặc biệt nguy hiểm.
Chính vì vậy, cơ quan chức năng sẽ tiếp tục mở rộng điều tra xử lý.
Cả những đối tượng có hành vi mua và sử dụng loại giấy phép giả này.